trong công tác tuần tra đêm thì tổ công tác của chúng tôi thường tập trung vào những đối tượng có biểu hiện nghi vấn là trộm cắp tài sản trộm đồ nhập
các đối tượng lang thang không rõ nơi cư trú các đối tượng thanh thiếu niên mà thường tụ tập để đua xe

Mạnh của toàn dân trong công tác đấu tranh với các loại tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự và trật tự an toàn giao thông trên địa bàn. Thực hiện mệnh lệnh của Bộ trưởng Bộ Công an, bắt đầu từ sáng ngày mai ngày 15 tháng 12, lực lượng công an toàn quốc sẽ đồng loạt ra quân thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an.
công an các đơn vị trên địa bàn thành phố hà nội đã có sự chuẩn bị triển khai nghiêm túc

công an quận hà đông cũng đã triển khai kế hoạch
bộ cán bộ chiến sĩ trên các nội dung đặc biệt là chủ động không để bị đập bất ngờ
và chỉ đạo đối nhiệm vụ công an các phường giả soát các đối tượng ở trên địa bàn

Hoạt động tuần tra đêm như thế này sẽ được tăng cường trong đợt cao điểm, trong đó đặc biệt tập trung vào những loại tội phạm có diễn biến phức tạp về đêm. Trong công tác tuần tra đêm thì tổ công tác của chúng tôi thường tập trung vào những đối tượng.

Với từng cá nhân, đơn vị nếu để xảy ra tình hình mất an ninh trật tự trên địa bàn. Chỉ đạo của Bộ Công an, Công an thành phố Hà Nội đã triển khai kế hoạch tấn công tội phạm, Công an quận Hà Đông cũng đã triển khai kế hoạch đến toàn bộ cán bộ chiến sĩ trên các nội dung, đặc biệt là chủ động, không để bị động bất ngờ và chỉ đạo đội nghiệp vụ, công an các phường rà soát các đối tượng ở trên địa bàn và đặc biệt là quyết liệt tấn công với các loại tội phạm. Đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự, bảo vệ Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 và Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021 đang tạo khí thế mạnh mẽ, khẳng định trách nhiệm.
Vào chiều ngày hôm nay vừa xảy ra một vụ cháy tại Trung tâm Anh ngữ Quốc tế Thái Bình Dương.
Trên đường Phan Chu Trinh, phường Tiến Thành, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Khi nhận được tin báo thì rất nhiều xe chữa cháy cùng với các chiến sĩ thuộc lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ tỉnh Bình Phước.
Đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường thực hiện các biện pháp nghiệp vụ để dập tắt đám cháy.
Sau gần 1 giờ đồng hồ, ngọn lửa đã được dập tắt hoàn toàn.
Ghi nhận tại hiện trường phía dưới sảnh chính của Trung tâm Anh ngữ.
Rất nhiều tài sản máy móc, sách vở bị thiêu dụi.
Ngọn lửa bốc lên phía trên cũng đã tạo áp lực khiến một số cửa kính quanh tòa nhà bị vỡ.
Và hiện nguyên nhân của vụ cháy đang được cơ quan chức năng tỉnh Bình Phước tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, bắt đầu từ sáng ngày hôm nay ở vùng núi phía Bắc của Bắc Bộ trời chuyển rét.
Và cho đến chiều ngày hôm nay, các nơi khác ở phía Đông Bắc Bộ trời cũng đã chuyển rét.
Từ đêm ngày hôm nay, phía Tây Bắc Bộ và phía Bắc Trung Bộ trời cũng chuyển rét.
Như vậy là đây là đợt rét đậm rét hại đầu tiên ở miền Bắc trong mùa đông này.
Từ ngày mai ngày 15 tháng 12, các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ xảy ra đợt rét đậm rét hại.
Với nhiệt độ thấp nhất từ 11 cho đến 14 độ C.
Vùng núi là 8 cho đến 11 độ C.
Vùng núi cao dưới 5 độ C và có khả năng xảy ra băng giá.
Trọng tâm rét hại tập trung ở Cao Bằng, Bắc Cạn, Lạng Sơn, Hà Giang, Tuyên Quang, Lào Cai.
Khu vực Hà Nội từ chiều ngày hôm nay có mưa, trời chuyển rét.
Bắt đầu từ ngày mai ngày 15 tháng 12, trời rét đậm với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 11 cho đến 14 độ C.
Các đợt rét đậm rét hại xảy ra trong thời kỳ nửa cuối tháng 12 năm 2020 cho đến tháng 2 năm 2021.
Tập trung trong tháng 1 của năm 2021.
Và có khả năng kéo dài từ 7 cho đến 10 ngày.
Kéo dài hơn ở các tỉnh vùng núi phía Bắc.
Tiếp sau đây mời quý vị cùng đến với trường quay phía Nam để cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác trong bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị, sáng nay ngày 14 tháng 12, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án sai phạm.
Xảy ra tại công ty đầu tư phát triển và quản lý dự án hạ tầng giao thông Cửu Long và công ty cổ phần tập đoàn Yên Khánh.
Các đơn vị có liên quan và quan trọng việc đấu thầu và thu phí tuyến cao tốc Tp Hcm Trung Lương.
Và đây là phiên tòa thu hút sự chú ý của dư luận với các việc xét xử 20 bị cáo.
Trong đó thì có hàng loạt cựu lãnh đạo của Bộ Giao thông Vận tải.
Cụ thể liên quan đến vụ án này, bị cáo Đinh La Thăng, người từng giữ chức Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải từ tháng 8 năm 2011 đến.
Tháng 2 năm 2016 bị truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo điều 219 Bộ luật Hình sự năm 2015, ông Nguyễn Hồng Trường, nguyên Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Nguyễn Chí Thành, nguyên Phó Vụ trưởng Vụ Tài chính, Lê Trung Cường, chuyên viên Vụ Tài chính.
Dương Tuấn Minh và Dương Thị Trâm Anh, nguyên tổng giám đốc và giám đốc Tổng công ty Cửu Long.
Nguyễn Thu Trang, nguyên Phó trưởng phòng đầu tư và quản lý đấu thầu Tổng công ty Cửu Long.
Riêng bị cáo Đinh Ngọc Hệ, tức Úc Trọc, nguyên Phó Tổng Giám đốc Công ty Thái Sơn, Bộ Quốc phòng.
Bị truy tố về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng với người khác để trục lợi.
Hai bị cáo còn lại liên quan vụ án cao tốc tp hcm Trung Lương bị truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.

nguyễn thu trang nguyễn phó trưởng tp hcm trung lương
Là cấp dưới của ông Đinh La Thăng đã làm trái các quy định về bán đấu giá tài sản của nhà nước.
Từ đó để Đinh Ngọc Hệ lợi dụng chiếm đoạt tài sản.
Hành vi làm trái nêu trên của Đinh La Thăng, Nguyễn Hồng Trường và đồng phạm là điều kiện dẫn đến hậu quả.
Để Đinh Ngọc Hệ và đồng phạm thực hiện các hành vi gian dối.
Bắt đầu từ việc lập hồ sơ giả năng lực của công ty Yên Khánh và công ty Khánh An.
Để tham gia đấu giá đến việc che giấu việc kiểm soát doanh thu thu phí của Bộ Giao thông Vận tải.
Và các cơ quan chức năng, từ đó chiếm đoạt gây thất thoát hơn 725 tỷ đồng của nhà nước. Dư luận rất là đồng tình với việc là các cái cơ quan tư pháp tiến hành khởi tố các cái vụ án lớn có liên quan đến cái việc mà gây thất thoát lãng phí cái tài sản nhà nước trong cái thời gian qua. Thì đặc biệt thì còn rất là nhiều những cái dự án nữa mà sắp tới đây thì cơ quan điều tra sẽ tiến hành khởi tố. Thông qua những cái việc mà khởi tố này thì.
Cho cái tính sợ của những người mà có trách nhiệm quản lý các cái tài sản nhà nước này.
Họ sẽ cẩn trọng hơn, thận trọng hơn và quản lý có trách nhiệm hơn để bảo vệ cái tài sản nhà nước.
Dự kiến phiên xử ông Đinh La Thăng và đồng phạm sẽ kéo dài đến ngày 25 tháng 12.
Kính thưa quý vị, cũng trong hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tuyên án phúc thẩm vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Xảy ra tại Ngân hàng Phương Nam đối với bị cáo Trầm Bê và các bị cáo khác trong vụ án.
Hội đồng xét xử đã tuyên chấp nhận kháng nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao.
Tại tp hcm tăng án đối với bị cáo Dương Thanh Cường, cựu tổng giám đốc công ty Bình Phát.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Thanh Phát Thành 18 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tổng hợp hình phạt bản án trước là tù chung thân.
Hội đồng xét xử bác kháng cáo kêu oan của bị cáo Trầm Bê, nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Ngân hàng Phương Nam, nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Sacombank.
Và kháng nghị tăng án đối với bị cáo này của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm tuyên y án sơ thẩm.
Đối với kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của các bị cáo còn lại.
Hội đồng xét xử tuyên không chấp nhận tuyên y án sơ thẩm.
Trước đó, chiều ngày 30 tháng 7, Tòa án Nhân dân tp Hcm xét xử sơ thẩm tuyên phạt bị cáo Dương Thanh Cường.
Sáu năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, bị cáo Trầm Bê 3 năm tù.
Phan Huy Khang, nguyên Phó Tổng Giám đốc, Chủ tịch Hội đồng tín dụng Ngân hàng Phương Nam.
Nguyên tổng giám đốc ngân hàng Sacombank 2 năm 6 tháng tù.
Cùng về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Bảy bị cáo còn lại tuyên phạt mức án từ 1 năm tù treo đến 2 năm tù giam cùng về tội danh trên.
Về trách nhiệm dân sự, hội đồng xét xử tuyên buộc Dương Thanh Cường phải chịu trách nhiệm.
Về toàn bộ thiệt hại vụ án là 505 tỷ đồng.
Theo nội dung vụ án, bị cáo Dương Thanh Cường lấy 23 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Đã thế chấp tại ngân hàng Aribank chi nhánh 6 để lập hồ sơ vay vốn tại ngân hàng Phương Nam.
Qua đó chiếm đoạt hơn 185 tỷ đồng của ngân hàng này.
Gây thiệt hại tổng cộng cho Ngân hàng Phương Nam 505 tỷ đồng tính đến ngày 5 tháng 1 năm 2020.
Bị cáo Trầm Bê và các đồng phạm biết rõ công ty Cường không đủ điều kiện vay tiền.
Nhưng vẫn phê duyệt cho vay.
Sau đó, Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại tp hcm kháng nghị tăng hình phạt.
Đối với bị cáo Dương Thanh Cường.
Cũng trong sáng nay, ngày 14 tháng 12, một căn nhà tại trung tâm thành phố Hồ Chí Minh đã phát hỏa.
Và cháy lan làm 4 căn nhà xung quanh bị ảnh hưởng.
Và lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã phong tỏa nhiều tuyến đường lân cận.
Để phục vụ công tác chữa cháy.
Khoảng 8 giờ 30 phút, cột khói đen bốc cao hàng trăm mét bốc lên tại một con hẻm đường Nguyễn Thượng Hiền.
Gần chợ vườn chuối quận 3.
Theo những người dân, thời điểm trên một căn nhà nằm phía sau cửa hàng bán đồ chơi trẻ em.
Số 186 188 Nguyễn Thượng Hiền bất ngờ phát hỏa và trong nhà không có người mà khóa cửa bên ngoài.
Nhiều người đã phải phá cửa và dùng bình chữa cháy mini dập lửa nhưng bất thành.
Ít phút sau có nhiều tiếng nổ phát ra, lửa càng lúc càng lớn nên người dân xung quanh lo sợ cháy lan.
Cửa hàng đồ chơi nói trên cũng phải di dời đồ đạc và hàng hóa ra ngoài.
Phòng khi bị lửa lan sang, nhận tin báo, lực lượng chức năng khu vực đã có mặt và triển khai nghiệp vụ.
Chia làm ba hướng với hơn 60 chiến sĩ và nhiều phương tiện chuyên dụng.
Khoảng 30 phút sau ngọn lửa được khống chế.
Vụ cháy đã thiêu rụi căn nhà 3 tầng và làm 4 căn nhà xung quanh bị cháy xém.
Sức nóng của đám cháy cũng đã làm nhiều cửa kính của một số căn nhà lân cận vỡ nát.
Nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Trưa nay ngày 14 tháng 12, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh phải phong tỏa đường số 6.
Phường Bình Trị Đông Bê để vãn hồi trật tự khi hàng trăm người tập trung trước một phòng tập gym.
Nguyên nhân là được xác định do mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Theo người dân, nguyên nhân sự việc xuất phát từ những lời nói gây bức xúc của một thanh niên.
Ở phòng gym đăng trên mạng xã hội.
Những người này đến để gặp thanh niên trên. Tiếp nhận tin báo, rất đông lực lượng chức năng.
Phường Bình Trị Đông Bê và công an quận Bình Tân sau đó có mặt để đảm bảo an ninh trật tự.
Càng về trưa, số lượng người kéo đến để gặp thanh niên đông hơn nên công an phải phong tỏa.
Một đoạn đường và các ngã tư lân cận, đồng thời phát loa yêu cầu người dân không tập trung đông người.
Đến đầu giờ chiều cùng ngày, lực lượng chức năng vẫn đang túc trực đảm bảo an ninh trật tự tại khu vực này.
Trong bối cảnh cả nước xảy ra nhiều vụ cướp ngân hàng, tiệm vàng, Công an phường 1 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Xây dựng mô hình tiếng chuông cảnh báo, kết nối hệ thống báo động giữa các ngân hàng, tiệm vàng.
Trên địa bàn với công an phường.
Và sau một thời gian triển khai thì mô hình này đã phát huy hiệu quả và đang được nhân rộng.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ở phường 1 thành phố Đà Lạt đang ngày càng được nhân rộng.
Và đạt được những kết quả bước đầu.
Thời gian qua, công an phường 1 đã triển khai nhiều mô hình thiết thực phù hợp với địa bàn.
Và ngày càng đi vào chiều sâu để trở thành thói quen, ý thức và hành động thường ngày của mọi tầng lớp nhân dân. Chúng tôi đã tham mưu đề xuất cho các cơ quan ban ngành tiến hành thành lập các mô hình trong cái phong trào phòng chống tội phạm. Hiện tại tại địa bàn chúng tôi có 21 cái mô hình hoạt động trong phòng chống tội phạm. Có những cái mô hình điển hình.
phong trào toàn dân bảo vệ an ninh tổ quốc ở phường một tp đà lạt đang ngày càng được nhân rộng
và đạt được những kết quả bước đầu
Ngoài ra, trước tình trạng trộm cướp diễn biến phức tạp tại các ngân hàng, tiệm vàng.
Công an phường 1 đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân phường xây dựng mô hình tiếng chuông cảnh báo.
Kết nối hệ thống báo động giữa các ngân hàng trên địa bàn với công an phường.
Sau một thời gian thử nghiệm thu được hiệu quả, đến nay hệ thống đã có 12 ngân hàng, tiệm vàng kết nối với công an phường.
Chúng tôi tiếp tục là nhân rộng mô hình tiếng chuông cảnh báo tại các tiệm vàng trên toàn địa bàn.
Để tiến hành là lập được có cái mô hình thì chúng tôi là làm tốt công tác tuyên truyền vận động trong các doanh nghiệp, trong các cơ quan nhà nước.
Lúc đầu tụi tôi cũng rất e ngại, nhiều khi nếu có sự cố xảy ra kêu cho phường thì lúc mà gọi điện thoại nó không có nhanh bằng cái tiếng chuông này.
Tiếng chuông này chỉ cần bấm một cái là phường sẽ tự động chạy qua và biết chỗ.
Chứ còn bây giờ cái điện thoại lên nó rất là chậm.
Còn bây giờ cứ bấm là công an cứ qua là công chuyện gì sẽ tính ra thì rất là tốt.
Với mô hình thiết thực hiệu quả và cách thức triển khai đúng hướng, phù hợp địa bàn.
Sự vào cuộc tích cực và không ngừng của cả hệ thống chính trị và toàn dân.
Tình hình an ninh trật tự ở phường 1 thành phố Đà Lạt thời gian qua đạt được những thành công đáng kể.
Thời gian tới, công an phường tiếp tục tổng hợp nguồn sức mạnh từ nhân dân.
Xây dựng thế trận an ninh liên hoàn chống lại mọi dấu hiệu hành vi phạm tội.
Đem lại cuộc sống bình yên cho nhân dân cũng như tạo điều kiện tốt nhất để địa phương phát triển kinh tế.